Đây là một ưu điểm vượt trội của các chứng khoán phái sinh được chuẩn hóa, niêm yết và giao dịch trên sở giao dịch chứng khoán. Đối với thị trường chứng khoán phái sinh, tỷ lệ đòn bẩy rất là cao, mức độ thanh khoản rất nhanh, chu kỳ thanh toán cũng rất nhanh.
Tuy nhiên, khi ra mắt thị trường thì chúng tôi đã tính toán đến tất cả những rủi ro cần thiết để có thể quản lý được thị trường này.
Thứ nhất, chúng tôi áp dụng cơ chế CCP, tức là đối tác bù trừ trung tâm.
Và thông qua VSD thực hiện là cơ quan nơi thanh toán bù trừ chung cho toàn bộ thị trường.
Tất cả mọi bên mua thì đều là bên mua đối với VSD và VSD cũng đồng thời là bên bán cho mọi bên mua đó.
Thì khi mà rủi ro được giảm thiểu tối thiểu nhất với cơ chế CCP, chúng tôi cũng áp dụng thêm một tầng lớp nữa.
Đó là lớp đảm bảo bằng những quy định về mặt giao dịch tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Chúng tôi sẽ áp dụng các quy định giao dịch liên quan đến thị trường cơ sở và tương đồng.
Nhằm đảm bảo cho cái mức giá của thị trường sẽ được đồng nhất.
Thực tiễn hoạt động của các thị trường chứng khoán phái sinh trên thế giới cho thấy.
Sẽ là rủi ro lớn cho các nhà đầu tư thiếu hiểu biết và kinh nghiệm khi đầu tư trên thị trường chứng khoán phái sinh. Các công cụ phái sinh.
Giúp nhà đầu tư phòng ngừa rủi ro, cố định chi phí tài chính.
Nhưng mặt khác, làm giảm đi các khoản lãi tiềm năng nếu nhà đầu tư không nhận định đúng về diễn biến thị trường.
Đây cũng là một trong những sức hấp dẫn của thị trường phái sinh.
Các nhà đầu tư là nên tìm hiểu kỹ về sản phẩm và nên trao đổi trước với các bộ phận tư vấn.
Để đưa ra cái quyết định về chiến lược giao dịch phù hợp cho bản thân mình.
Để có thể tận dụng được cái lợi thế của sản phẩm cũng như là lường trước được rủi ro của sản phẩm.
Theo quan điểm của chúng tôi thì cái rủi ro về đòn bẩy chính là cái rủi ro mà nhà đầu tư nên quan tâm nhất.
Thực tế cho thấy nhà đầu tư chưa quen với việc sử dụng đòn bẩy đến 10 lần.
Mà họ chỉ quen sử dụng đòn bẩy ở mức thấp là từ khoảng 2 đến 3 lần.
Cho nên đây là điều mà nhà đầu tư sẽ phải làm quen.
Để mà làm quen với điều này, nhà đầu tư nên tăng cường giao dịch ảo.
Thứ hai, nhà đầu tư nên chỉ sử dụng từ 5% đến 15% tài khoản đầu tư chứng khoán của mình.
Cho giao dịch tương lai.
Bởi vì với cái mức độ khoảng 10% tài khoản thì giả sử nhà đầu tư có thua lỗ.
Thì cũng chỉ mất một phần nhỏ cái tài khoản của mình.
Còn đối với những người mà chưa có nhiều kinh nghiệm.
Nếu sử dụng tất cả cái tài khoản của mình để mà đầu tư với mức độ đòn bẩy rất cao.
Trên cái tài sản là hợp đồng tương lai thì điều đó tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Bởi vì nhà đầu tư chưa quen với cái việc là tài khoản của mình sẽ bị nhanh chóng tăng hoặc giảm.
Ngay trong phiên với mức độ.
thậm chí lên đến mười hai mươi
Và cuối cùng, nhà đầu tư nên liên hệ chặt chẽ với các môi giới của mình.
Bởi vì sản phẩm bán khống cũng như là cái tính chất về đòn bẩy của hợp đồng tương lai.
Sẽ giúp cho nhà đầu tư có thể có thêm một số cái công cụ mới để mà phòng ngừa rủi ro.
Công cụ để đầu cơ và thứ ba là công cụ để tăng cái hiệu quả đầu tư danh mục cổ phiếu của mình.
Đây là những chiến lược mà nhà đầu tư nên liên hệ chặt chẽ với các môi giới để được tư vấn trực tiếp.
tuy còn nhiều băn khoăn với những tài khoản
Những câu hỏi trước khi thị trường chứng khoán phái sinh đi vào hoạt động.
Nhưng giới đầu tư vẫn tin rằng đây là một trang mới quan trọng của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sẽ có nhiều câu chuyện về sự thành công của nhà đầu tư.
Những đợt sóng mới, có thể là cả bong bóng và những vụ giao dịch nội gián.
Nhưng chúng đều góp phần giúp cơ quan quản lý và các thành viên thị trường gia tăng hiểu biết để hội nhập tốt hơn.
Thưa quý vị, trong suốt những năm gần đây, đặc biệt là trong năm 2016 và nửa đầu năm 2017.
Ngành chứng khoán bận rộn với các công việc chuẩn bị cho một bước ngoặt mới.
Đó là khai trương thị trường chứng khoán phái sinh tại Việt Nam, dự kiến vào đầu tháng 6 này.
Như vậy, ước mơ về sự ra đời thị trường chứng khoán phái sinh ở Việt Nam của nhiều người sắp trở thành hiện thực.
Sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với tiến sĩ Nguyễn Quang Thương, Phó vụ trưởng vụ phát triển thị trường chứng khoán.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ngay sau đây.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, thị trường chứng khoán Việt Nam đang sắp chào đón một sân chơi mới, chứng khoán phái sinh. Vậy thì xin ông cho biết đến thời điểm này, công tác chuẩn bị về mặt cơ sở pháp lý, về hạ tầng kỹ thuật cũng như là về công tác đào tạo như thế nào? Thì chúng ta biết là thị trường chứng khoán phái sinh là cái mảng thị trường cấp cao của thị trường chứng khoán, và để mà có thể triển khai thành công thị trường chứng khoán phái sinh ấy, thì công tác chuẩn bị là đặc biệt quan trọng.
Được sự quan tâm và chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán hiện nay đã cơ bản hoàn thành công tác chuẩn bị này.
Thứ nhất là về cái khuôn khổ pháp lý, chúng tôi đánh giá là khung pháp lý đã hoàn thành rồi, đã đầy đủ rồi.
Bắt đầu từ những cái viên gạch đầu tiên, từ những cái khái niệm cơ bản về chứng khoán phái sinh ở trong luật chứng khoán.
Chính phủ đã ban hành cái nghị định số 42 năm 2015 về chứng khoán phái sinh và thị trường chứng khoán phái sinh.
Bộ Tài chính thì cũng đã ban hành thông tư số 11 năm 2016 và cái thông tư 23 năm 2017 để hướng dẫn triển khai Nghị định 42.
Sở Giao dịch Chứng khoán và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán cũng đã xây dựng và ban hành quy chế, quy trình nghiệp vụ về giao dịch.
Về thanh toán bù trừ chứng khoán phái sinh và đang xây dựng cái hệ thống thành viên tham gia thị trường chứng khoán phái sinh.
Thứ hai là hạ tầng kỹ thuật phục vụ thị trường chứng khoán phái sinh cũng đã sẵn sàng.
Hạ tầng này bao gồm có hệ thống giao dịch tại Sở Giao dịch Chứng khoán và hệ thống bù trừ thanh toán tại Trung tâm Lưu ký Chứng khoán.
Hai hệ thống này được xây dựng bởi những nhà thầu rất là có uy tín.
Hệ thống cũng đã được kiểm thử rất là nhiều lần, cả tổng thể lẫn chi tiết.
Kết quả kiểm thử cho thấy là hệ thống đã kết nối thông suốt giữa Sở Giao dịch Chứng khoán, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán.
Ngân hàng thanh toán, các thành viên thị trường và nhà đầu tư.
Hệ thống cũng đã hoạt động rất là ổn định và sẵn sàng cho việc vận hành chính thức của thị trường chứng khoán phái sinh.
Công tác đào tạo phục vụ thị trường chứng khoán phái sinh cũng đã được triển khai liên tục.
Chúng tôi đã hoàn thiện việc biên soạn giáo trình về chứng khoán phái sinh và thị trường chứng khoán phái sinh.
Đã xây dựng được nhiều chương trình đào tạo khác nhau, phục vụ cho những đối tượng khác nhau như là cơ quan quản lý.
Như là thành viên thị trường và nhà đầu tư.
Chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều khóa đào tạo với nhiều hình thức khác nhau.
Từ cái việc đào tạo trực tiếp, đào tạo tại chỗ cho đến đào tạo qua truyền hình.
Cho đến là chúng tôi phổ biến kiến thức qua báo chí, qua ấn phẩm tờ rơi.
Và tổ chức hội thảo tọa đàm vân vân về thị trường chứng khoán phái sinh.
Như vậy, về cơ bản chúng tôi đánh giá là cái việc chuẩn bị cho việc ra đời của thị trường chứng khoán phái sinh đã hoàn tất.
Và sẵn sàng cho việc vận hành thị trường chứng khoán phái sinh.
Vậy ông có đánh giá gì về cái tiềm năng của thị trường chứng khoán phái sinh trong thời gian tới ạ?
Thị trường chứng khoán phái sinh là một bước phát triển tất yếu của thị trường chứng khoán.
Đối với Việt Nam, thị trường chứng khoán chúng ta đã có gần 20 năm phát triển rồi.
Tuy 20 năm chưa phải là dài nhưng chúng ta đã đạt được những cái thành tựu rất là khả quan.
Ví dụ như tính đến cuối năm 2016 thì cái lượng vốn huy động được qua thị trường chứng khoán ấy.
Vào khoảng độ 23% tổng nhu cầu vốn đầu tư của toàn nền kinh tế.
Cũng như là quy mô của thị trường chứng khoán chiếm khoảng độ 63% GDP.
Một con số rất là khả quan.
Và chúng tôi cũng đã có khảo sát một số những thành viên thị trường cũng như là nhà đầu tư.
Họ đều rất là kỳ vọng vào cái sự ra đời của thị trường chứng khoán phái sinh.
Do đó, ở Việt Nam chúng tôi cũng tin tưởng rằng thị trường chứng khoán phái sinh ra đời là một cái sự phát triển tất yếu.
Tuy nhiên, chúng ta cũng phải nói là thị trường chứng khoán phái sinh là một cái thị trường bậc cao.
Tương đối là phức tạp và có yêu cầu rất là cao về mặt chuyên môn.
Do đó là theo cái định hướng phát triển bền vững của chính phủ.
Chúng ta sẽ xây dựng cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Từ đơn giản đến phức tạp.
Trước hết là chúng ta sẽ triển khai những sản phẩm như là hợp đồng tương lai.
Chỉ số cổ phiếu, hợp đồng tương lai, trái phiếu chính phủ.
Những cái sản phẩm này ít rủi ro hơn, ít rủi ro hơn và chúng ta sẽ vận hành ổn định.
Vận hành bền vững trong thời gian đầu.
Chúng tôi cũng tin tưởng rằng thị trường sẽ tiếp tục phát triển.
Và trong vòng 3 đến 5 năm nữa, thị trường chứng khoán phái sinh sẽ khẳng định được vị trí của mình.
Trong cái cấu trúc thị trường chứng khoán nói riêng và thị trường tài chính nói chung ạ. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình ạ. Thưa quý vị và các bạn, tuy bước đầu chỉ là hai sản phẩm, hợp đồng tương lai chỉ số cổ phiếu và hợp đồng tương lai trái phiếu chính phủ, nhưng thị trường.
và một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình
Chương trình Kinh tế và Dự báo cũng xin được khép lại.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.